Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào chiều qua trên quốc lộ 1A, đoạn đi qua ấp Cây Trâm A, xã Bình Định, thành phố Cà Mau, làm 3 người tử vong.
Tai nạn xảy ra khi xe đông lạnh do Hồ Anh Huy điều khiển va chạm với xe tải do Tiêu Văn Phong điều khiển.
Vụ va chạm khiến chị Ngô Thị Cẩm, 27 tuổi, vợ anh Phong tử vong tại chỗ.
Riêng anh Phong và con trai là bé Tiêu Công Danh 4 tuổi tử vong sau khi được đưa đến bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.